Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Dân tộc đã phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước và Bộ Nội vụ Lào tổ chức hội thảo tiếp tục vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại Việt Nam Lào, Lào Việt Nam và chia sẻ kinh nghiệm về công tác dân tộc.
Tham dự hội thảo có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước, cùng lãnh đạo các ban bộ ngành và địa phương của hai nước.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ, năm 2019 là năm có ý nghĩa quan trọng đối với hai nước Việt Lào.
Là năm bản lề hoàn thành các mục tiêu kế hoạch 5 năm 2016-2020. Đó là năm diễn ra các sự kiện đối ngoại quan trọng của hai nước.
Tại các cuộc gặp, lãnh đạo cấp cao hai nước khẳng định lại tuyên bố chung về tiếp tục gìn giữ và vun đắp phát triển mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Không ngừng nâng cao hiệu quả quan hệ thiết thực vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, góp phần vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tại hội thảo, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước Xây Sổm Phon Phôm Vi Hẳn khẳng định.
Hội thảo là minh chứng sinh động cho mối quan hệ mật thiết, tốt đẹp giữa Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Tại hội thảo này, hai bên sẽ đánh giá khách quan, toàn diện về mối quan hệ và tìm ra giải pháp để xây dựng tuyến biên giới và tiếp tục xây dựng.
Củng cố tình đồng chí anh em, mối quan hệ bền vững giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Đồng chí mong muốn các đại biểu dốc hết trí lực, kinh nghiệm để làm nên thành công hội thảo.
Chúc tình đoàn kết Lào Việt Nam, Việt Nam Lào ngày càng xanh tươi, đời đời bền vững như mong ước của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cây Sòn Phong Vi Hẳn.
Cũng như nhiều thế hệ lãnh đạo của hai nước đã dày công xây dựng và vun đắp.